Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Bắc Ninh, thành phố Bắc Ninh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Trung tâm Lao động ngoài nước, Văn phòng Cơ quan Phát triển Nguồn Nhân lực Hàn Quốc tại Việt Nam và Văn phòng Tổ chức Phát triển Nguồn Nhân lực Quốc tế Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức chương trình Hội chợ việc làm cho lao động đi làm việc tại Hàn Quốc. Ngày hội có sự tham gia của gần 30 doanh nghiệp và hơn 200 lao động đến từ các tỉnh thành phố trong cả nước.
Anh Nguyễn Xuân Quý, quê tại tỉnh Thanh Hóa, đã đi làm việc tại Hàn Quốc được 5 năm. Sau khi về nước, được biết đến hội chợ việc làm, anh đã đến đăng ký được tuyển dụng với mong muốn tìm được công việc phù hợp.